Triều Tiên tuyên bố nước này đã tiến hành các cuộc tập trận mô phỏng theo kịch bản của một cuộc phản công hạt nhân chiến thuật vào cuối tuần vừa qua.
Động thái của Bình Nhưỡng diễn ra trong bối cảnh Hàn Quốc và Mỹ đang tiến hành cuộc tập trận chung.
Mang tên Lá chắn tự do, dự kiến kéo dài 11 ngày.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã chỉ đạo các cuộc tập trận của các đơn vị quân đội.
Vận hành vũ khí hạt nhân chiến thuật vào các ngày 18 và 19 tháng 3, bao gồm cả diễn tập phóng tên lửa đạn đạo.
Ông Kim Jong Un tuyên bố Bình Nhưỡng cần sẵn sàng tiến hành các cuộc tấn công hạt nhân tại bất kỳ thời điểm nào nhằm răn đe chiến tranh.
Cũng theo KCNA, Triều Tiên đã tiến hành cuộc tập trận để đánh giá độ tin cậy của lực lượng hạt nhân chiến thuật hôm 18 tháng 3.
Còn sáng ngày 19 tháng 3, Bình Nhưỡng đã diễn tập phóng tên lửa đạn đạo dựa trên kịch bản mô phỏng.
Việc nước này thực hiện một cuộc tấn công hạt nhân chiến thuật.
Tên lửa được phóng từ huyện Chonsan, tỉnh Bắc Pyongan, bay được 800 km và phát nổ trên không ở độ cao 800 m so với mực nước biển.